Thưa quý vị và các bạn, gần đây tình trạng các y bác sĩ, nhân viên y tế bị hành hung ngày một gia tăng cả về số lượng và tính chất nghiêm trọng.
Theo thống kê của ngành công an, năm 2017 đã xảy ra tới 25 vụ y bác sĩ, nhân viên y tế bị hành hung, gây thương tích tại các bệnh viện, cơ sở y tế.
Số vụ ngày càng nhiều và ngày càng nghiêm trọng.
Mới đây nhất là vụ việc hai bác sĩ ở Yên Bái bị nhóm côn đồ hơn 10 người xông vào đánh đập khi vừa tiến hành phẫu thuật thành công cho chính người nhà của họ.
Điều này gây tâm trạng bất an cho đội ngũ nhân viên y tế, đồng thời cho thấy môi trường làm việc của đội ngũ y bác sĩ không còn an toàn.
Từ giữa năm 2017 trở lại đây, tình trạng người nhà bệnh nhân hành hung các y bác sĩ, nhân viên y tế ngày càng gia tăng một cách đáng ngại.
Ngày 21 tháng 10 năm 2017, tại Hà Tĩnh.
Chị Trần Thị Thanh Hải, Phó trưởng trạm y tế xã Hương Lâm, huyện Hương Khê đã bị một đối tượng dùng dao chém nhiều nhát vào người ngay trong ca trực.
Hậu quả là chị Hải bị đa chấn thương.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 8, khoa cấp cứu bệnh viện 115 Nghệ An tiếp nhận anh Nguyễn Văn Nam bị tai nạn giao thông.
Khi các bác sĩ đang sơ cứu cho bệnh nhân, một nhóm người đã đến lớn tiếng chửi bới, tát và đấm liên tiếp khiến một nữ bác sĩ ngã ra phía sau.
Mới đây nhất vào ngày năm Tết Mậu Tuất, tức ngày 20 tháng 2 năm 2018, hai bác sĩ tại Bệnh viện Sản Nhi Yên Bái đã bị hành hung gây thương tích nghiêm trọng.
Đáng nói, hai bác sĩ trên vừa mới phẫu thuật thành công cho chính người nhà của kẻ hành hung.
Thì sự không hài lòng hoặc là sự xích mích giữa bệnh nhân của người nhà bệnh nhân đối với nhân viên y tế thì chúng tôi gặp không phải là ít.
Gần như hầu như ngày nào chúng tôi cũng gặp. Thế thì nó tùy từng mức độ, tùy từng hiểu biết của bệnh nhân.
Thấy thì cũng khá bất bình đấy, tại vì nhiều khi là đến đây mà người nhà bị đấy thì mình cũng xót ruột lắm, mình đợi chờ thì cũng bực mình lắm.
Nhưng mà nhiều khi không làm gì được ấy, tại vì chỉ biết đợi thôi.
Mình thấy thì người ta làm này cứu người thì người ta cũng nói chung là người ta cũng tận tâm hết rồi.
Chứ còn người ta cũng không phải là quá là vô tâm đâu. Tại vì công việc làm thì mình trông đấy thì như thế thôi.
Nhưng mà người ta cũng cố hết sức rồi đấy.
Chứ không phải là.
Người ta không.
Vô tâm thôi.
Bây giờ mình.
Người nhà mình thì mình bao giờ mình cũng muốn.
Kiểu biết hết cặn kẽ là bị làm sao như này như thế này ấy.
Nhưng mà nhiều khi người ta nhiều việc lắm.
Người ta còn phải rất nhiều bệnh nhân, người ta không ấy được đâu.
Người ta không thể là người ta giải thích nhiều hết được.
Ngay sau đó, Cục Quản lý Khám, Chữa bệnh thuộc Bộ Y tế đã đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Yên Bái tiếp tục chỉ đạo Bệnh viện Sản Nhi phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của địa phương điều tra làm rõ.
Để truy cứu trách nhiệm đối với người đã hành hung nhân viên y tế trong vụ việc trên.
Cơ quan công an thành phố Yên Bái cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự này.
Thật ra cái vấn đề bệnh nhân hoặc là người nhà bệnh nhân và người thân của bệnh nhân mà xảy ra những xích mích, những xung đột đối với cán bộ y tế thì bản thân chúng tôi là người cán bộ y tế.
Bao giờ chúng tôi cũng xác định là gì? Là chúng tôi luôn luôn đứng về phía quyền lợi của người bệnh.
Cho dù họ có dọa dẫm.
Cho dù họ có chửi mắng.
Thì chúng tôi vẫn luôn luôn đứng về phía quyền lợi của người bệnh.
Khi chúng tôi đứng về phía quyền lợi của người bệnh rồi thì chúng tôi cũng hiểu được một điều rất rõ ràng, đó là tay đứt thì ruột xót.
Và bản thân mỗi người khi đến bệnh viện đều muốn được các bác sĩ quan tâm, giúp đỡ, nhiệt tình với bệnh nhân nhà mình nhất.
Còn chúng tôi thì chúng tôi sẽ đặt ra một cái tiêu chí và quan điểm làm việc đó là.
Đối với những trường hợp bệnh nhân nặng là chúng tôi phải ưu tiên số 1.
Đối với những trường hợp người già, trẻ em, chúng tôi ưu tiên số 2.
Còn lại tất cả các bệnh nhân chúng tôi đều đưa ra những cái ưu tiên trong cái quá trình mà cấp cứu, tiếp đón người bệnh làm sao cho chu đáo nhất.
Mong muốn rằng là tất cả những bệnh nhân đến khám bệnh ở Bệnh viện Việt Đức nói chung và đặc biệt là đến cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Thì chúng tôi sẽ tiếp đón được.
Niềm nở, chu đáo và phục vụ cho người bệnh tận tình.
Và cũng nhân đây tôi cũng muốn nói một điều rằng là với cái tình trạng cấp cứu này đông như thế này.
Thì người bệnh, người nhà người bệnh hãy nhìn chúng tôi làm việc và hãy thông cảm và chia sẻ với chúng tôi khi chúng tôi làm việc.
Việc có bức xúc với nhân viên y tế, y bác sĩ là một thực tế đáng nhìn nhận.
Xuất phát từ những mâu thuẫn trong thái độ làm việc cũng như một bộ phận nhân viên y tế, y bác sĩ thoái hóa đạo đức.
Tuy vậy, tình trạng hành hung y bác sĩ đang diễn ra trầm trọng và mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Điều này đã dấy lên nỗi lo ngại trong cộng đồng y bác sĩ và cả người dân khi những người mang trọng trách cứu mạng sống của người khác lại bị đe dọa đến tính mạng.
Thực ra chúng tôi cũng coi bệnh nhân hoặc là nhà bệnh nhân tại cái khu vực cấp cứu tất cả đấy nó cũng như một xã hội.
Cũng có những người người ta đến với người ta có cái trình độ văn hóa rất cao, người ta hiểu biết.
Cũng có những cái người người ta đến một cái bình thản, bình thường.
Nhưng cũng có những người người ta đến rất là giúp những cái người ta đánh nhau ở bên ngoài, người ta lại mang cái chuyện người ta đến bệnh viện để người ta đánh nhau.
Thậm chí từ cái việc xung đột giữa các nhóm đấy lại đến thành xung đột lại tấn công cả các thầy thuốc.
Vậy chúng tôi phải giải quyết như thế nào?
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, thời gian qua, ngành y tế cũng đã đề nghị ngành công an hỗ trợ.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng này, cần phải có công an cắm chốt tại bệnh viện.
Chứ nếu chỉ riêng bảo vệ thì chưa đủ.
Vì thế, Bộ Y tế kêu gọi chính quyền địa phương chủ động phối hợp với ngành y tế áp dụng những biện pháp an ninh cần thiết để bảo đảm an toàn cho các nhân viên y tế.
Các cơ quan y tế phối hợp với công an sở tại triển khai các biện pháp bảo vệ tính mạng, tài sản cho nhân viên y tế.
Ở khoa cấp cứu thì đa phần bệnh nhân vào thì không phải là chỉ có một bệnh nhân mà thường thường một bệnh nhân kèm theo độ khoảng từ 5 đến 10 người nhà.
Tại vì tâm lý của người bệnh lúc nào cũng lo lắng cho bệnh nhân.
Và đứng về phía bệnh bác sĩ thì chúng tôi cũng luôn luôn lo lắng về phía cho người bệnh.
Nhưng tuy nhiên là gì, trong một cái môi trường mà rất nhiều bệnh nhân thì chúng tôi phải xử lý làm sao để những trường hợp nào chúng tôi phân loại bệnh nhân.
Những trường hợp nào nặng chúng tôi sẽ phải xử lý trước, những trường hợp nhẹ chúng tôi xử lý sau.
Thế là có những bệnh nhân khi mà bệnh nhân vào thì bệnh nhân không hiểu và lúc nào bệnh nhân cũng muốn rằng trường hợp của mình phải làm được trước.
Nên chính vì thế mà chúng tôi đương nhiên là trong quá trình làm việc thì khi người ta không hiểu.
và chúng tôi giải thích bệnh nhân

Cái vấn đề quan trọng là khi chúng tôi làm xong, chúng tôi giải thích và chúng tôi được cái là người nhà hiểu.
Đa số tại các bệnh viện tuyến tỉnh, trung ương hiện nay đều có lực lượng nhân viên bảo vệ.
Một số bệnh viện lớn tiêu chuẩn quốc tế còn thuê dịch vụ bảo vệ, nhưng tình trạng an ninh vẫn chưa được đảm bảo.
Lực lượng bảo vệ vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu về vấn đề an ninh trong bệnh viện, không đảm bảo an toàn tính mạng được cho các cán bộ y bác sĩ khi xảy ra sự cố.
Cái giải quyết thì cũng có nhiều cái, đấy như tôi cũng nói là phải tăng cường cái nhân lực về y tế, cải thiện điều kiện cơ sở vật chất, ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhưng mặt khác thì chúng tôi cũng đã phải làm từ lâu nay rồi, có phải lực lượng an ninh nữa.
An ninh đây không phải để bắt ai cả, đấy là thực ra để bảo vệ công lý, để bảo một cái trật tự cho những người dân bình thường ta đến khám.
Người ta được an toàn, an toàn cả thầy thuốc, an toàn cả những người dân, an toàn cuối cùng là cho người bệnh.
Đảm bảo an ninh bệnh viện là góp phần bảo đảm an toàn xã hội. Mong muốn của mọi nhân viên y tế và người dân đến khám chữa bệnh là có một môi trường an toàn.
Thời gian tới, Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với các chính quyền các cấp, tăng cường các biện pháp giáo dục người dân.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng áp dụng những biện pháp cần thiết để bảo đảm cho đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế được hoạt động chữa bệnh cứu người.
Trong một môi trường an toàn, nhân văn và phi bạo lực.